Cùng với nhiều hoạt động hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh.
ngày truyền thống bộ đội trường sơn ngày mười chín tháng năm năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Sáng nay tại thành phố Đà Nẵng, Bảo tàng Quân khu 5 đã tổ chức triển lãm.
Đường Trường Sơn, đường Chiến Thắng.
Triển lãm diễn ra trong 10 ngày, kết thúc vào ngày 25 tháng 5.
Đường Hồ Chí Minh, tuyến chi viện chiến lược cho tiền tuyến lớn ở miền Nam.
Được thể hiện qua 180 bức tranh sinh động và hiện vật phong phú.
Đây là dịp để thế hệ trẻ hiểu hơn về sự hy sinh mất mát của các thế hệ người lính.
Cụ Hồ trên đường Trường Sơn huyền thoại.
Còn với những người lính lái xe năm xưa như ông Trần Văn Tăng.
Thì những hình ảnh đẹp giữa cuộc chiến tranh khốc liệt mới là điều làm ông xúc động.
đường hồ chí minh trong kháng chiến chống mỹ chạy qua ba nước việt nam lào campuchia
có tổng chiều dài gần hai mươi km một tuyến đường kín dài trên ba km

hiện vật tư liệu tại hồ chí minh là một hệ thống trục ngang dọc
Tại triển lãm đã tái hiện lại một cách chân thực về cuộc sống và chiến đấu của toàn quân toàn dân.
Trong thời kỳ xẻ dọc Trường Sơn đi cứu nước, qua đó tôn vinh tri ân những đóng góp to lớn.
Của những người từng tham gia chiến đấu trên tuyến đường Hồ Chí Minh huyền thoại.